Trust Bank đã cho hai công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Thịnh và Đại Hoàng Phương do Phạm Công Danh, nguyên chủ tịch.